Làm việc với Hội Nông dân và Liên minh Hợp tác xã tỉnh Nghệ An về phát triển nông nghiệp và phát triển hợp tác xã.
Trong sáng nay, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đề nghị địa phương này cần lấy kinh tế hợp tác làm trọng tâm.
Đồng thời, tỉnh cần dự báo thị trường để nông dân không đơn độc yên tâm sản xuất.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho rằng nỗi lo lớn nhất của nông dân là sản xuất mà không có đầu ra.
Vừa qua, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam đã bắt đầu hình thành chuỗi siêu thị nông sản sạch.
Mục đích chính là góp phần giúp người nông dân tiêu thụ sản phẩm.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cũng khẳng định, hợp tác xã là mô hình cầu nối giữa doanh nghiệp và nông dân.
Có hợp tác xã kiểu mới, doanh nghiệp sẽ không phải đối phó với rủi ro trong sản xuất.
Còn nông dân sẽ thông qua hợp tác xã kiểu mới để yên tâm sản xuất, tăng thu nhập.
Theo cơ chế thị trường, chúng ta phải tạo môi trường thuận lợi cho doanh nghiệp đầu tư.
Mà môi trường trong nông nghiệp là hợp tác xã kiểu mới.
Về phía tỉnh Nghệ An, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhận định.
Hiện có tới 2 triệu trong số 3 triệu người Nghệ An sống tại vùng nông thôn.
Lao động nông nghiệp còn nhiều nên chuyển động trong nông nghiệp phải là cấp thiết.
Nghệ An cần phát huy lợi thế của mình, đã làm là làm đến cùng.
Làm quyết liệt để thành công trong chuyển đổi nông nghiệp.